Và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh chính thức ký kết thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực viễn thông, công nghệ thông tin và truyền thông. Việc Trung ương Đoàn ứng dụng công nghệ thông tin trong mọi hoạt động của đơn vị không nằm ngoài xu thế phát triển chung của đất nước và trên thế giới.
Với thỏa thuận hợp tác này, tập đoàn VNPT sẽ ưu tiên triển khai, cung cấp các sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin truyền thông nhằm nâng cao ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi, góp phần vào sự nghiệp bồi dưỡng, giáo dục thế hệ trẻ Việt Nam, chủ động, tích cực tiếp thu, ứng dụng khoa học công nghệ, khích lệ tinh thần khởi nghiệp, sáng tạo, nâng cao năng lực nắm bắt, thích ứng với cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cũng tại buổi lễ ký kết, đại diện lãnh đạo VNPT và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã cùng nhau bấm nút chính thức khai trương cổng hệ thống quản lý văn bản điều hành công việc do VNPT triển khai cho Trung ương Đoàn.
Hôm qua, Ủy ban Nhân dân huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị thông qua hồ sơ đề nghị công nhận di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh, di tích cơ sở A2 Báo Nhân dân tại xã Lâm Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình. Năm
Năm sau thất bại của chiến tranh đặc biệt tại Việt Nam, Mỹ chuyển sang chiến lược chiến tranh cục bộ, dùng không quân đánh phá miền Bắc. Trung ương Đảng chỉ đạo báo Nhân dân lên Hòa Bình lựa chọn địa điểm làm cơ sở sơ tán, cơ sở dự phòng được mang mật danh A2.
Khu sơ tán gồm khu xưởng in được xây trước khu vực hang Khuốc, cũng từ thời gian đó được nhân dân địa phương gọi là hang nhà báo, gồm những công trình được xây dựng phục vụ cho việc in báo như nhà đặt máy in, máy nổ, khuôn đúc và khu tòa soạn được xây dựng trước khu vực hang hổ, gồm các ban, ban biên tập, ban trị sự, ban công nghiệp, ban nông nghiệp.
Giữa khu xưởng in và khu tòa soạn là nhà đặt máy thông tin liên lạc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã phát biểu làm rõ một số vấn đề liên quan như thời gian sơ tán trang thiết bị xây dựng cơ sở A2, các sự kiện nhân chứng lịch sử, cũng như các vấn đề về quản lý khai thác sau khi được công nhận di tích lịch sử văn hóa nhằm gìn giữ và phát huy giá trị lịch sử của di tích.
Kết thúc hội nghị, các đại biểu tham dự đã thống nhất thông qua hồ sơ đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình công nhận khu di tích A2 Báo Nhân dân là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh trong thời gian sớm nhất.
Vừa qua, đoàn công tác Tổng cục Hậu cần đã thực hiện một chuỗi hoạt động nằm trong chương trình Phụ nữ quân đội đồng hành cùng phụ nữ biên cương tại xã Cần Nông, huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Tại đây, các y bác sĩ Bệnh viện Quân y 105, Tổng cục Hậu cần đã tổ chức khám chữa bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho bà con, tặng nhiều suất quà cho các hộ gia đình chính sách, hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Tuyên truyền cho nhân dân về vệ sinh phòng bệnh, dân số kế hoạch hóa gia đình.
Những việc làm này thể hiện tình cảm của phụ nữ Tổng cục Hậu cần nói riêng, phụ nữ quân đội nói chung, với phụ nữ vùng biên cương, hải đảo, khu căn cứ cách mạng còn gặp khó khăn trong cuộc sống.
Góp phần tăng cường tình đoàn kết quân dân, chia sẻ những khó khăn với đồng bào nơi biên giới.

Thưa quý vị và các bạn, 50 năm sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi ra đi, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân một lòng quyết tâm thực hiện năm lời thề trước vong linh Bác.
Một trong năm lời thề đã được dân tộc ta dưới sự lãnh đạo.
Của Đảng thực hiện một cách xuất sắc, đó là kiên trì lý tưởng, mục tiêu độc lập dân tộc.
Và chủ nghĩa xã hội, quyết tâm xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội tại Việt Nam.
Ngay từ khi ra đời cho đến nay, Đảng ta luôn khẳng định độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Là mục tiêu lý tưởng của Đảng và nhân dân ta.
Đi lên chủ nghĩa xã hội là con đường tất yếu của cách mạng Việt Nam.
Không phải chỉ khi giành được chính quyền, đất nước hòa bình thì mục tiêu xây dựng.
Chủ nghĩa xã hội mới được đặt ra mà ngay cả trong thời kỳ đấu tranh giành chính quyền.
Khi nhiệm vụ giải phóng dân tộc được đặt lên hàng đầu.
Thì đi lên chủ nghĩa xã hội đã là mục tiêu, là sự lựa chọn của Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào thời điểm đó, khi miền Nam đang quyết tâm đánh cho Mỹ cút, đánh cho ngụy nhào.
Quyết tâm giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước, cả nước dồn sức cho miền Nam ruột thịt.
Thì ở miền Bắc bắt đầu công cuộc kiến thiết đất nước.
Khó khăn trồng chất khó khăn khi năng suất kinh tế thấp, đời sống người dân còn nghèo.
Các thế lực cơ hội chính trị muốn phủ nhận con đường xã hội chủ nghĩa.
Thêm vào đó, bối cảnh quốc tế cũng đặt ra bài toán với các nước xã hội chủ nghĩa.
Khi chế độ này ở Liên Xô và Đông Âu sụp đổ.
Nhưng với quyết tâm đổi mới hay là chết, năm 1986, Đảng ta đã khởi xướng công cuộc đổi mới.
Tạo một bước ngoặt mang ý nghĩa cách mạng cho công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội.
chủ nghĩa xã hội
Chúng ta đã đào tạo một đội ngũ cán bộ, kể cả người lập chính sách.
Rồi thì những cái công nhân, cán bộ hay là những người lao động thực hiện các cái nội dung.
Mà theo nguyên tắc thị trường, kể cả trong lưu thông, trong sản xuất.
Mà nó cũng đã ăn nhập được, nó cũng đã có thể phù hợp được.
Hoặc nó có thể đuổi kịp theo, nó có thể theo được cái vận hành của kinh tế thị trường.
Vị trí lãnh đạo của các tổ chức Đảng cũng đã được nâng lên ở một bước.
Tuy nó chưa đồng đều nhưng mà nó cũng có so với trước là nó cũng đã.
Có cái kết quả tốt hơn. Chúng ta buộc phải mở cửa thị trường.

Không chỉ là giảm thuế mà còn có mở cửa thị trường dịch vụ.
Mở cửa thị trường đầu tư, bảo hộ của sở hữu trí tuệ và những vấn đề thuộc thể chế.
Đây là hiệp định rất mới và rất phức tạp, rất phức tạp. Lần đầu tiên chúng ta tiếp cận với nó.
Bắt đầu từ năm 1997 là chúng ta đã chấp nhận những nguyên tắc cơ bản.
Của Tổ chức Thương mại Thế giới trong cái đàm phán hiệp định thương mại Việt Nam Hoa Kỳ.
Chúng ta tạo ra một cái môi trường để thu hút đầu tư nước ngoài.
Và thông qua đầu tư nước ngoài chúng ta sẽ tăng xuất khẩu.
Thúc đẩy tăng trưởng và tạo công việc làm.
Tôi nhớ năm 1997 là hơn 60 tỷ, 64 tỷ đô la dòng vốn nước ngoài đăng ký đầu tư Việt Nam.
Nhờ công cuộc đổi mới hơn 30 năm qua.
Đất nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn và có ý nghĩa lịch sử.
Làm thay đổi căn bản bộ mặt đất nước.
Tạo ra thế và lực.
Cho đất nước, nâng cao vị thế nước ta trên trường quốc tế.
Rõ ràng nếu như là lịch sử.
Thì có thể nói là cái sự thừa nhận như vậy của Đảng Đại hội 6.
Là một sự dũng cảm xét về mặt nhận thức, xét về mặt chính trị.
Cũng như là một sự tự lớn lên so với chính mình.
Có thể nói là những cái nhận thức vượt lên chính mình như vậy.
Nó cùng với cả cái nhận thức về kinh tế thành phần.
Nó hợp thành những cái gọi là cái bản sắc của Đảng.
Bắt đầu và đánh dấu thời kỳ đổi mới từ thời kỳ đó.
Và có thể nói là từ nhận thức nó đã chuyển hóa thành các chính sách.
Chuyển thành các chủ trương thành các hành động.
Và nó tạo ra một sự thay đổi rất là mạnh mẽ trong cái việc mà cho sản xuất bung ra.
Rồi tạo ra của cải nhiều hơn.
Và nó giúp chúng ta vượt qua cái giai đoạn có thể nói là tồi tệ nhất.
Xét về mặt kinh tế sau chiến tranh.
Có thể nói, để xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội.
Điều kiện tiên quyết, yếu tố quyết định là Đảng phải vững mạnh.
Cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức, về trí tuệ và đạo đức.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới.
Bên cạnh đó, Đảng có những giải pháp hữu hiệu.
Để chống lại sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống trong cán bộ đảng viên.
Sự tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Kiên quyết làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động diễn biến hòa bình.
Của các thế lực thù địch.
Có như vậy, Đảng mới có đủ sức chiến đấu.
Trước những tác động không thuận lợi của tình hình trong nước và thế giới.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 5 phối hợp với Bảo tàng Hồ Chí Minh Trung ương.
Tổ chức trưng bày chuyên đề Hành trình vươn tới những ước mơ.
50 năm thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm nhằm giới thiệu đến công chúng những kết quả nổi bật.
Mà Việt Nam đã đạt được trong chặng đường 50 năm qua.
Với hơn 200 ảnh tài liệu và hiện vật.
Triển lãm bố trí theo các chủ đề.
Cụ thể qua từng giai đoạn, mỗi chủ đề là một thành tựu.
Đồng thời là lời khẳng định niềm tin vững vàng của cả dân tộc.
Trong 50 năm làm theo lời dặn dò của Bác.

Là vấn đề xây dựng Đảng, đoàn kết trong Đảng và cái vai trò của người cán bộ.

Rồi quan tâm đến vấn đề thanh niên, quan tâm đến vấn đề đào tạo nhân tài cho đất nước.
Và xây dựng đất nước ta làm sao mà hội nhập được.
Cất cánh được trong khu vực và trên thế giới.
Cô nghĩ đến Bác, cô nói là bây giờ làm sao trả được.
Cái công ơn to lớn của Bác như vậy.
Thì mình phải cố gắng phấn đấu đừng cho bệnh tật lấn át.
Và phải đi học cho biết chữ.
Để sau này làm không được việc nặng thì làm việc nhẹ.
Miễn sao đáng góp được cho đất nước.
Tại thành phố Đà Nẵng, triển lãm diễn ra trong thời gian 2 tháng.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của Bảo tàng Tp Hcm.
Diễn ra tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Góp phần động viên toàn quân toàn dân tiếp tục thực hiện di chúc của người.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp theo chương trình, thẩm quyền của các lực lượng chức năng.
Cũng chưa rõ ràng trong quản lý thương mại điện tử.
Sôi động đa bản sắc ngày hội Trăm ở Phú Yên.
Thưa quý vị và các bạn, với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin.
Hoạt động thương mại điện tử đang phát sinh nhiều hành vi gian lận.
Đây không chỉ là kênh để phân phối hàng lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng giả và thậm chí là cả hàng cấm.
Thế nhưng cơ quan chức năng.
Vẫn chưa kiểm soát được.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường.
Thì khó khăn lớn nhất là các đối tượng không có cửa hàng.
Chỉ thông qua các website mạng xã hội để quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Sau đó chuyển hàng và thanh toán trực tiếp theo thỏa thuận.
Hàng hóa được phân tán nhỏ lẻ, cất giấu ở nhiều nơi.
Thậm chí chỉ bán hàng qua trung gian.
Thương mại điện tử sẽ phát triển với tốc độ nhanh chóng.
Bởi nó đóng góp một phần trong kinh tế số.
Nhưng trên thực tế, thương mại điện tử lại đang góp phần tác động xấu.
Đến sự phát triển của các ngành sản xuất trong nước.
Khi các trang thương mại điện tử đang công khai giao bán nhiều mặt hàng kém chất lượng. Và.
và là hàng giả, hàng nhái các nhãn hiệu.
Tại buổi làm việc với các cục vụ.
Người đứng đầu Bộ Công Thương đã thẳng thắn nhìn nhận.
và chỉ ra những hạn chế trong quản lý của ngành.
Khuôn khổ pháp luật còn thiếu, chưa đồng bộ.
Chưa đủ mạnh trong xử lý vi phạm.
Bên cạnh đó, thẩm quyền của các lực lượng chức năng.
Cũng chưa rõ ràng để phối hợp xử lý.

Các đơn vị khác, các đồng chí tổ chức sơ kết đánh giá về cái hiệu quả trong cái công tác quản lý nhà nước về thương mại điện tử.
nhằm hạn chế tối đa các mặt hàng kém chất lượng

Lợi của người tiêu dùng trong đấu tranh chống buôn lậu, chống gian lận, chống là hàng giả ở các cái hoạt động của môi trường thương mại điện tử. Thời gian tới.
Bộ Công Thương sẽ gắn trách nhiệm đối với các sàn giao dịch thương mại điện tử nhằm hạn chế tối đa các mặt hàng.
bộ công an để chủ động hơn trong xử lý
Youtube, Bộ sẽ phối hợp với các bộ thông tin truyền thông, Bộ Công an để chủ động hơn trong xử lý.
Đảm bảo nội dung trong hoạt động thương mại.
mà các trang này cam kết.
Bên cạnh đó cũng sẽ phối hợp với Bộ Tài chính.
Để chống thất thu thuế từ các trang này.
Từ nhiều tháng nay, nắng nóng kéo dài.
Đã khiến cho hầu hết các địa phương.
Tại tỉnh Quảng Trị phải chịu nhiều ảnh hưởng.
Từ hạn hán.
Việc cấp nước cho sản xuất nông nghiệp.
Phải tạm ngưng từ nhiều tuần nay.
Để ưu tiên cho sử dụng nước sinh hoạt.
Vì vậy, tỉnh Quảng Trị đang đứng trước.
Nguy cơ mất trắng vụ hè thu do hạn hán.
Đây là diện tích trồng cây đỗ xanh.
Của người dân tại thôn Na Nẫm, xã Triệu Nguyên.
Huyện miền núi Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Bị mất trắng vì hạn hán.
Để đầu tư 1 hectare trồng đỗ.
Người dân phải bỏ ra chi phí hơn 20 triệu đồng.
Thế nhưng hiện nay hơn 50 hectare đỗ xanh.
Của bà con phải chịu cảnh khô cháy như thế này. Ở đây chủ yếu sống nhờ đất, lui tới cũng nhờ đất hết, mà có cái gì ở đông mà thu hoạch được, mà nó có tiền để mà trả tiền cày tiền phay nữa. Thậm chí.
Nắng nóng trong nhiều tháng.
Đã khiến cho các hồ đập, sông suối.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị khô kiệt chưa đáy.
Theo thống kê của tỉnh.
Hiện có hơn 7.500 hectare lúa bị thiệt hại.
Do hạn hán, trong đó hơn 2.000 hectare.
Đã khô cháy, không thể phục hồi.
Bên cạnh đó, diện tích cây hoa màu.
Và cây công nghiệp bị thiệt hại.
Là hơn 3.000 hectare, trong đó mất trắng là hơn 1.000 hectare. Thì cái vụ thu đông này thì về huyện cũng tích cực.
Đồng nghĩa với việc diện tích cây trồng bị thiệt hại.
Sẽ ngày càng mở rộng.
Những nỗi lo của người nông dân vì thế cũng ngày một nhiều thêm.
Hội chợ giới thiệu sản phẩm nông nghiệp lần thứ nhất.
Năm 2019 do Hội Nông dân tỉnh Quảng Nam tổ chức.
Diễn ra tại thành phố Tam Kỳ.
Từ ngày 20 đến hết ngày 23 tháng 8.
Đã thu hút 70 gian hàng.
Đây là hội chợ nhằm quảng bá.
Những thành tựu về phát triển nông nghiệp.
Các sản phẩm đặc trưng của các địa phương.
Của tỉnh Quảng Nam và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hội chợ giới thiệu hơn 400 sản phẩm.
Về nông nghiệp như thủ công mỹ nghệ.
Cây con giống nông nghiệp sạch.
Các mặt hàng dân dụng công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Các gian hàng thực phẩm.
Đặc biệt, nhiều sản phẩm trưng bày đã được công nhận đạt chuẩn OCOP.
Với các xếp hạng từ 3 sao trở lên.
Thời gian qua, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng thành công.
Các nhãn hiệu và thương hiệu hàng hóa.
Cho các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Như sâm Ngọc Linh, quế Trà My, tiêu Tiên Phước.
Sản phẩm đẳng sâm, ba kích Tây Giang.
Rau hữu cơ Thanh Đông, rau hữu cơ rau an toàn Trà Quế.
Mới đây, Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội.
Phối hợp với Hội Nông dân tỉnh Hà Giang.
Đã tổ chức phiên giao dịch giới thiệu quảng bá.
Đặc sản vùng cao Hà Giang tới người dân thủ đô.
Vào hai ngày 23 và 24 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Những sản phẩm đặc sản nổi tiếng của tỉnh Hà Giang.
Như chè san tuyết, mật ong bạc hà, thịt gà đen.
Được giới thiệu đến với người dân thủ đô.
Thông qua việc trưng bày và bán trực tiếp.
Ngay tại phiên giao dịch sản phẩm.
Việc giới thiệu quảng bá các đặc sản vùng miền.
Không chỉ giúp cho người tiêu dùng.
Tại các thị trường lớn như Hà Nội.
Nhận diện và hiểu được giá trị các sản phẩm tiêu biểu.
Mà còn tiếp cận được với văn hóa tiêu dùng.
Của người dân thủ đô.
Đây cũng là dịp để Hội Nông dân Hà Nội.
Và Hội Nông dân Hà Giang giao lưu.
Tăng cường hoạt động quảng bá sản phẩm.
Khảo sát nhu cầu thị trường.
Từ đó giúp hai đơn vị mở rộng thị trường tiêu thụ.
Phiên giao dịch diễn ra vào hai ngày 23.
Và 24 tháng 8 năm 2019.
Hôm qua ngày 23 tháng.
Trung tâm Thông tin và Thống kê Khoa học.
Và Công nghệ tp Hcm đã tổ chức hội thảo.
Giới thiệu giải pháp xử lý nước.
Loại bỏ ammoniac, nitrites.
Trong ao nuôi tôm bằng phụ phẩm từ lúa gạo.
Và giải pháp ứng dụng bộ kit.
Đo nhanh chỉ số COD và TOC.
Trong kiểm soát nước thải công nông nghiệp.
giải pháp ứng dụng bộ kít
Giải pháp xử lý nước sử dụng các phụ phẩm.
Từ lúa gạo để loại bỏ các khí độc.
Hòa tan trong nước, gây hại đến sức khỏe.
Và tốc độ tăng trưởng của tôm nuôi.
Tránh được các nguy cơ dịch bệnh.
Ngoài ra, bằng cách sử dụng bộ kit.
Đo nhanh các chỉ số COD, TOC trong nước thải.
Sẽ giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí.
Xác định nhanh chất lượng nước thải ra môi trường.
Tránh nguy cơ gây bệnh do ô nhiễm.
Các giải pháp nêu trên sẽ giúp các hộ chăn nuôi.
Doanh nghiệp kiểm soát chặt chẽ quá trình nuôi trồng.
Theo dõi và có biện pháp can thiệp kịp thời.
Với các tình huống xấu, góp phần tiết kiệm.
Chi phí đầu vào và gia tăng giá trị sản phẩm.
Sau thu hoạch.
Trong 2 ngày đầu tham dự giải vô địch.
Đá cầu thế giới lần thứ 10 tại thành phố Auburn.
Thủ đô ngoại ô Paris của Pháp.
Diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8 tại Pháp.
Đội tuyển đá cầu Việt Nam đã thi đấu xuất sắc.
Giành chọn ba huy chương vàng.
Kết thúc ngày thi đấu đầu tiên.
Với hai nội dung gồm thi đấu đơn nam và đơn nữ.
Các vận động viên của Việt Nam đã thi đấu xuất sắc.
Thể hiện đẳng cấp chuyên môn vượt trội.
So với các đối thủ tham dự giải.
Ở nội dung đơn nam, vận động viên Hồ Phước Sang.
Đã giành thắng lợi trước đối thủ của tuyển Trung Quốc.
Bảo vệ thành công chức vô địch thế giới.
Anh đã giành được tại Hồng Kông, Trung Quốc cách đây 2 năm.
Tại nội dung đơn nữ, vận động viên Phạm Thị Tố Nguyên.
Cũng giành thắng lợi sát nút trước nữ vận động viên Trung Quốc và.
Thành công ngôi vô địch thế giới giành được cách đây 2 năm tại Hồng Kông, Trung Quốc. Trong ngày thi đấu thứ hai 22 tháng 8, với nội dung đôi nam nữ, cặp vận động viên Việt Nam.
Gồm Trần Ngọc Hải và Trịnh Thị Nga.
Đã giành chiến thắng 2-0 trước đối thủ Hồng Kông.
Mang lại chức vô địch thứ ba cho đoàn đá cầu Việt Nam.
Nhằm khơi dậy niềm tự hào giáo dục đạo đức cách mạng.
Lối sống văn hóa của cán bộ chiến sĩ.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ.
Phát huy truyền thống, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Ban quản lý di tích nhà tù Hòa Lò đã phối hợp.
Cùng Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu các cơ quan ngoại giao.
Tổ chức chương trình giao lưu với nhân chứng lịch sử.
Viết tiếp khúc quân hành.
Tại chương trình, các đồng chí lãnh đạo.
Chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu các cơ quan ngoại giao.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Được gặp gỡ, giao lưu trực tiếp với Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương.
Lão thành cách mạng, nguyên tư lệnh kiêm chính ủy.
Bộ Tư lệnh Quân tình nguyện Việt Nam tại Lào.
Và anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Minh.
nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Viện trưởng Viện Khoa học và Chiến lược Bộ Công an.
Hai nhân chứng trong chương trình đã đưa khán giả quay trở lại.
Ký ức về thời thanh xuân hào hùng với những câu chuyện.
Gắn với dấu ấn của họ trên khắp các chiến trường.
Suốt hai cuộc kháng chiến trường kỳ của đất nước.
Có thể nói chương trình giao lưu viết tiếp khúc quân hành.
Đã góp phần bồi đắp nhận thức, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Để thế hệ trẻ tiếp tục phát huy truyền thống của thế hệ tiền bối đi trước.
Tuyệt đối trung thành với lý tưởng của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã lựa chọn đoàn kết một lòng, vượt qua gian khó.
Tích cực đóng góp trí tuệ, công sức, xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc Việt Nam hòa bình và phát triển.
Thưa quý vị, Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch Đồng bào Chăm tại Phú Yên đã thật.
Trở thành nơi gặp gỡ, giao lưu, kết nối bản sắc văn hóa Chăm.
Tôn vinh các giá trị văn hóa độc đáo của dân tộc.
Trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Càng ý nghĩa hơn, ngày hội trở thành điểm đến hấp dẫn.
Hiếm có đối với du khách trong và ngoài nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến với ngày hội văn hóa Chăm, chị So Thị Sổ không giấu nổi niềm vui.
Cảm thấy vinh dự, tự hào khi được khoe diễn các tiết mục đặc trưng.
Của người Trăm Hờ Roi ở huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Cho các dân tộc anh em cùng thưởng thức.
Qua đây, chị cũng được trao đổi, học hỏi truyền thống của nhau.
Để cùng biết nhiều hơn những bản sắc văn hóa Chăm các vùng miền.
Và cái niềm vui sướng nhất là đồng bào Chăm trong các tỉnh toàn quốc.
Hội tụ về đây để gặp mặt và chúng tôi để thấy được.
Cái nét truyền thống, cái phong tục Chăm của từng tỉnh.
Mà việc để chúng tôi hội tụ.
Và học hỏi với nhau là mong muốn là được duy trì tiếp theo.
Là để các dân tộc Chăm trong toàn quốc để có những cái tiết mục.
Đặc sắc hơn và sôi nổi hơn.
Mang đến ngày hội nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Bà Long Thị Nhang ở huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Phấn khởi, tự hào vì văn hóa của dân tộc mình.
Ngày càng được nhiều người biết đến, đặc biệt là người Chăm.
Ở mọi miền đất nước.
Thấy vui lắm chứ.
Ý là mình thấy đủ.
Đủ hết mình.
Nói mình thấy thôi, dân tộc mình nhiều thôi.
Mà mình đi hết, không có thấy.
Tới đây mình mới thấy.
Đây.
Mình làm sao mà đi hết được.
Mình nghèo mà.
Cô tới đây nè, dệt nè, biểu diễn nè cho.
Tới chơi vui người ta coi.
Coi mình diễn là dân tộc Chăm.
Mình là nghệ nhân là dệt thổ cẩm này.
Có lẽ vui hơn hết là khách du lịch thập phương.
Vì chỉ có ở ngày hội này.
Họ mới có cơ hội được chiêm ngưỡng những nét văn hóa đặc trưng.
Di tích kiến trúc độc đáo.
Và làng nghề cổ xưa của người Chăm đa bản sắc trên cả nước.
Tức là rất là tốt khi mà có những cái nơi tập hợp như vậy.
tập hợp như vậy thì mình được hiểu được nhiều hơn
Là việc mà đi từng vùng, từng vùng, từng vùng một.
Nhưng mà ở đây thì khi mà họ thể hiện như vậy á.
Thì nó cuốn hút mình đến cái làng của họ hơn.
Hơn là việc là mình ở đây mình xem hết.
Ví dụ như anh xem ở đây xong rồi anh phải đi đến cái làng của họ.
Nếu như với trải nghiệm của em đi nhiều nơi như vậy.
Thì đúng là Việt Nam mình có những nền văn hóa rất là đa dạng.
Nó không giống ở đâu hết và ở mình thì nó rất là cuốn hút.
Khách du lịch nước ngoài rồi còn dùng gì nữa.
Và ở nước ngoài bạn bè của em về đây cũng rất là thích những cái nền văn hóa này.
Trong giai đoạn hiện nay, công tác bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa.
Của các dân tộc nói chung và dân tộc Chăm nói riêng.
Đã và đang giữ một vai trò rất quan trọng.
Không chỉ góp phần xây dựng thành công nền văn hóa Việt Nam.
Tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, thống nhất trong đa dạng.
Tôn vinh các giá trị văn hóa độc đáo của các dân tộc.
Trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam mà còn đóng góp hết sức to lớn.
Trong phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh quốc phòng.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết bà không đề ra thời hạn.
Chót 30 ngày cho Anh để tìm một giải pháp cho cái gọi là điều khoản chốt chặn.
Trong thỏa thuận Brexit liên quan đến vấn đề biên giới trên đảo Ireland.
Nhưng cho rằng từ nay đến ngày 31 tháng 10, thời điểm Anh chính thức rời Liên minh châu Âu EU.
Thì vẫn còn đủ thời gian để hai bên tìm ra được giải pháp.
Phát biểu họp báo tại La Hay, Hà Lan, bà Merkel cho rằng.
Điều có thể đạt được trong 3 hay 2 năm thì cũng có thể đạt được trong 30 ngày.
Hàm ý của bà không phải thời hạn 30 ngày mà chỉ mang tính biểu tượng cho thấy khả năng đạt được giải pháp trong thời gian ngắn.
Trái với quan điểm của Tổng thống Pháp khẳng định đã hết thời gian cho đàm phán Brexit, Thủ tướng Đức lại cho rằng.
Từ nay tới 31 tháng 10, Anh và EU có thể hợp tác để tìm ra một cơ chế sao cho vừa tuân thủ thỏa thuận thứ sáu tốt lành.
Như nguyện vọng của Cộng hòa Ireland và Vương quốc Anh, vừa bảo đảm sự toàn vẹn của thị trường chung.
Thủ tướng Anh vừa có chuyến thăm tới Pháp và Đức nhằm thuyết phục hai quốc gia đầu tàu EU.
Để Brexit diễn ra một cách hợp lý, thực tế và phù hợp với lợi ích của cả hai bên.
Nhân chuyến thăm Pháp của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, hai nước Ấn Độ và Pháp đã bày tỏ quyết tâm đối với tự do hàng hải ở Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hợp tác an ninh và hàng hải là khía cạnh quan trọng trong quan hệ đối tác chiến lược song phương.
Điều này cũng đã được thể hiện rất rõ trong tầm nhìn chiến lược chung về khu vực Ấn Độ Dương, được thông qua nhân chuyến thăm Ấn Độ của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào tháng 3 năm ngoái.
Theo tuyên bố chung được đưa ra sau cuộc họp giữa Thủ tướng Modi và Tổng thống Pháp Macron diễn ra cùng ngày, Pháp và Ấn Độ có ý định phối hợp hành động tại Hiệp hội Vành đai Ấn Độ Dương.
Và cùng với các quốc gia khác triển khai dự án chung về chống cướp biển và các hình thức buôn bán phi pháp ở Nam Ấn Độ Dương.
Sau chuyến thăm Pháp, Thủ tướng Ấn Độ sẽ tới Bahrain và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE trước khi quay trở lại Pháp để tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Ông Modi là khách mời đặc biệt của Tổng thống nước chủ nhà Pháp tại sự kiện này.
Hàn Quốc sẽ tiếp tục chia sẻ tình báo với Nhật Bản thông qua kênh ba bên cùng với Mỹ.
Tuyên bố này được phủ Tổng thống Hàn Quốc đưa ra một ngày sau khi quyết định chấm dứt hiệp định chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Tokyo.
Bất chấp thông báo mang tính xoa dịu, Tokyo vẫn chỉ trích Seoul đang gây phương hại đến quan hệ song phương.
Theo Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Hàn Quốc, Seoul vẫn sẽ tích cực tuân thủ thỏa thuận chia sẻ thông tin ba bên.
được ký hồi cuối năm hai nghìn mười
2014 giữa Nhật Bản, Mỹ và Hàn Quốc.
Hàn Quốc khẳng định đã tham vấn đầy đủ với Mỹ trước khi đưa ra quyết định chấm dứt hiệp định chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Nhật Bản.
Dù Washington hy vọng Seoul sẽ gia hạn hiệp định này.
Trong khi đó cùng ngày, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe khẳng định quyết định của Hàn Quốc đã gây phương hại đến sự tin tưởng lẫn nhau giữa hai nước.
Ông cũng cam kết sẽ phối hợp chặt chẽ với Mỹ.
Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng bày tỏ hy vọng Seoul sẽ đưa ra lựa chọn sáng suốt trong bối cảnh khu vực gần đây đang có nhiều diễn biến căng thẳng.
Sáng ngày 23 tháng 8 theo giờ Hà Nội, cầu George Washington nối giữa thành phố New York với bang New Jersey của Mỹ.
Một trong những cây cầu nhộn nhịp nhất trên thế giới đã bị phong tỏa do phát hiện có một gói đồ khả nghi.
Toàn bộ các làn đường của cây cầu hai tầng này đã phải đóng cửa từ 21 giờ theo giờ địa phương, tức 8 giờ sáng ngày 23 tháng 8.
Theo giờ Hà Nội, sau khi có điện thoại báo về một gói đồ khả nghi giấu một quả bom ống trên cầu.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra gói đồ, song không phát hiện chất nổ. Giao thông đã được nối lại sau đó khoảng 3 giờ.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất sẽ áp mức thuế 100% đối với sản phẩm thuốc lá điện tử.
Và mức thuế 50% đối với đồ uống có đường.
Đây là bước đi nhằm thể hiện nỗ lực của chính phủ UAE trong việc nâng cao sức khỏe cộng đồng và ngăn ngừa các bệnh lý nghiêm trọng.
Liên quan đến việc tiêu thụ đường và thuốc lá.
Mức thuế 50% áp dụng với mọi sản phẩm có đường hoặc các chất làm ngọt khác.
Bất kể dưới dạng nước giải khát, chất lỏng, chất cô đặc, bột, tinh chất hoặc bất cứ sản phẩm nào có thể được chuyển thành đồ uống.
Ngoài ra, các nhà sản xuất phải ghi rõ lượng đường có trong các sản phẩm để người tiêu dùng có sự lựa chọn lành mạnh hơn.
Trong khi đó, các thiết bị hút thuốc lá điện tử sẽ phải chịu mức thuế 100% cho dù có chứa thành phần nicotine hay sợi thuốc hay không.
Tinh dầu dùng trong thuốc lá điện tử cũng bị áp mức thuế này.